Theo Nghị định 155/2016 NDCP có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2017, các hành vi vứt rác, xả thải, tiểu tiện không đúng nơi quy định, gây mất vệ sinh nơi công cộng sẽ bị xử phạt từ 500.000 đồng đến 7 triệu đồng.
Đây là buổi tuần tra của tổ công tác số 7 thuộc đội quản lý thị trường đô thị quận 1 tp hcm về việc xử phạt các hành vi vi phạm theo Nghị định 155 của Chính phủ.
Bằng việc trang bị camera hành trình quan sát thì những hành vi tiểu tiện bừa bãi nơi công cộng thế này đã không qua mắt được các lực lượng chức năng và người vi phạm cũng không thể chối cãi được.
Không chỉ ghi nhận hành vi tiểu tiện nơi công cộng, các tổ tuần tra cũng ghi nhận, nhắc nhở, xử phạt những trường hợp đổ rác thải, nước thải ra đường, xả rác vào cống thoát nước.
Thì có camera hành trình ghi nhận và tổ công tác đến để mà thông báo cái lỗi vi phạm để cái người vi phạm ta được nắm rõ.
Người ta vi phạm cái mức độ nào và đề nghị cái người vi phạm đó thực hiện vi phạm phải là từng bước là yêu cầu là phải khắc phục, là phải xin nước dội dọn dẹp vệ sinh nơi mình đã gây ra.
Song song cái khắc phục đó thì tổ cũng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Việc xử phạt các hành vi làm bẩn môi trường, làm xấu mỹ quan đô thị được người dân đồng tình ủng hộ, bởi Thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng đô thị văn minh hiện đại.
Là nơi có rất đông khách nước ngoài đến thăm nên không thể chấp nhận những hành vi bẩn.
Theo bà con, cùng với xử phạt răn đe, cần tăng cường tuyên truyền sâu rộng để làm chuyển biến ý thức của người dân trong việc giữ gìn vệ sinh, mỹ quan nơi công cộng.
Theo cái quy định này thì tôi thấy rất là ủng hộ. Vâng, cái cải thiện về cái môi trường và cái ý thức của người dân là chính.
Nói chung là nếu mà thực hiện được cái nghị định này thì cái văn minh đô thị nó sẽ nâng lên một tầm cao mới, nó đi sâu vào cái ý thức của người dân.
Căn cứ những hình ảnh ghi lại qua camera, các tổ công tác đã giải thích, bắt khắc phục và tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính theo quy định hiện hành.
Tuy nhiên, trong triển khai thực hiện, đến thời điểm này, việc áp dụng các hình thức xử phạt cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Nhất là với khách vãng lai, người lao động nghèo là những đối tượng thường hay vi phạm, hay việc tìm nước sạch để khắc phục ô nhiễm do tiểu tiện cũng không phải lúc nào cũng sẵn có.
Đối với những trường hợp là những khách bộ hành, những khách vãng lai.
Buôn bán ngoài hè phố, người ta đến người ta có thể là giải quyết cái tiểu tiện của người ta.
Nhưng mà khi mình giữ lại xử lý thì với mức phạt của theo Nghị định 155 thì với mức phạt là từ 1 đến 3 triệu, thì trung bình là 2 triệu cho một cái trường hợp vi phạm.
Quy định xử phạt là khung pháp lý làm căn cứ thực thi nhằm bảo vệ môi trường, vệ sinh nơi công cộng.
Tuy nhiên, ý thức của người dân mới là điểm mấu chốt.
Xử phạt nghiêm khắc để từng bước ý thức được người dân nâng cao sự chuyển biến tích cực.
Về nếp sống văn minh đô thị.